Những khung ảnh đại diện được thay mới kèm với thông điệp.
Đà Nẵng chung tay chống Covid-19, Đà Nẵng quyết tâm đẩy lùi Covid 19.
Cùng những hình ảnh cổ vũ tinh thần chống dịch tại Đà Nẵng.
Nhanh chóng được lan tỏa trên mạng xã hội Facebook và nhận được nhiều sự hưởng ứng.
Bên cạnh đó cũng có nhiều thông điệp lên án tình trạng tin tức giả mạo.
Xấu độc về covid mười chín trên mạng xã hội.
Mới đây, cũng thông qua các trang mạng xã hội đã lan tỏa thư cáo lỗi và tri ân.
Của lãnh đạo thành phố tới các du khách tại Đà Nẵng.
Về chuyến đi giang dở của du khách do ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.